Trưa ngày 20 tháng 4, Công an thành phố Hải Phòng cho biết, ngày 13 tháng 4 năm 2024, Công an huyện An Dương nhận được trình báo của người thân về việc em Nguyễn Thủy Đê, sinh năm 2009, trú tại thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, bị mất tích.
Qua điều tra, Công an huyện An Dương xác định ngày 12 tháng 4 năm 2024, em Nguyễn Thủy Đê đi chơi cùng Lê Văn Toàn, còn gọi là Lê Phong Toàn, tức Toàn Con, sinh năm 2009, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Ngày 19 tháng 4 năm 2024, Công an huyện An Dương đã triệu tập làm việc với Lê Văn Toàn.
Tại cơ quan công an, thiếu niên này khai nhận ngày 12 tháng 4, tại nhà Toàn đã xảy ra tranh cãi với Nguyễn Thủy Đê.
Toàn đã đánh đê ngất, sau đó xiết cổ nạn nhân rồi kéo ra vườn nhà để trôn.
Sau lời khai của Toàn, ngay trong đêm ngày 19 tháng 4, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cùng các lực lượng nghiệp vụ Công an thành phố Hải Phòng đã có mặt tại vườn nhà bà Hoàng Thị Hát, trú tại thôn Lê Sáng, xã An Hồng, huyện An Dương.
Cơ quan chức năng tiến hành khai quật nơi chôn cất thi thể của D để khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Hiện Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp với Công an huyện An Dương điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Nghi phạm và nạn nhân có mối quan hệ tình cảm với nhau khá lâu và cả hai đã có con chung được hơn 4 tháng tuổi.
Bản thân nghi phạm cũng có lý lịch khác người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng cho biết thêm, giữa nghi phạm và nạn nhân có mối quan hệ yêu đương, cả hai đã có con chung với nhau.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cho biết, đến rạng sáng nay, cơ quan chức năng đã hoàn tất pháp y và bàn giao thi thể nạn nhân D cho gia đình đưa về an táng.
Theo vị lãnh đạo UBND xã An Hồng, nạn nhân D đã thôi học khoảng một năm nay. Toàn bộ hồ sơ học bạ của D đã không còn ở trường học.
Người dân sinh sống gần đó cho biết, nguyên nhân cháu đê thôi học là do có quan hệ tình cảm với nghi phạm.
Cháu D đã có thai và sinh con vào cuối năm 2023, nên trước đó gia đình đã cho.
Thôi học lớp 8 ở trường trung học cơ sở tại địa phương. Theo thông tin từ cơ quan chức năng, Toàn được sinh ra trong trại giam, cả bố và mẹ Toàn đều không đăng ký kết hôn, nên khi Toàn được sinh ra, bố của nghi phạm đã không nhận con.
Toàn được bà ngoại đón về ở cùng từ nhỏ, mẹ của Toàn tới thời điểm này vẫn đang thụ án.
Theo đó, vào 20 giờ tối ngày 19 tháng 4, khi đang ở nhà, ông Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1973, chú thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, bố của nạn nhân.
Nhận được điện thoại của lực lượng công an đã thông báo tìm thấy thi thể của con gái mình bị chôn ở vườn chuối.
Ông Toàn cho hay, ngày nào tôi cũng đi tìm con, dò la tin tức từ bạn bè của con gái, nhưng vô vọng. Hôm nhận tin con gái mình bị sát hại như sét đánh ngang tai, gia đình tôi đau khổ vô cùng.
Nói về ngài Nguyễn Thủy Đê sinh năm 2009, chú thôn Ngô Hùng, xã An Hồng, huyện An Dương, mất tích, ông Toàn thông tin rằng.
Vào trưa ngày 12 tháng 4, con gái ông mở lời xin phép sang nhà bạn trai để giới thiệu cho gia đình.
Nghe xong, ông Toàn không đồng ý vì lo rằng con gái sẽ phải chịu phản ứng nặng nề từ gia đình của bạn trai.
Tuy nhiên, thấy Đê tha thiết muốn sang nên ông đã đồng ý và yêu cầu con gái mình phải về sớm.
Đến 14 giờ, nạn nhân đi xe đạp đến nhà bạn trai, nhưng khoảng 5 phút sau lại quay về cất xe và bảo chỉ đi bộ vì có người đón.
Tại giây phút đó, ông Toàn cảm giác có điều chẳng lành và muốn giữ con gái ở lại nhưng lại thôi.
Khoảng một tiếng sau, thấy con gái chưa về.
Ông Toàn thấy lo lắng nhưng không thể đi tìm vì đang phải trông cháu là con của D mới sinh.
Tuy nhiên, đến 16 giờ, ông cùng người thân tìm tới nhà nghi phạm để xem tình hình, nhưng không thấy con gái đâu.
Khi hỏi thì gia đình nghi phạm bảo rằng D chưa ghé qua.
Ông Toàn cho biết.
Ngày hôm đó tôi tìm khắp nơi, điện thoại không thấy con gái nghe máy.
Sợ có điều chẳng lành nên tôi trình báo với công an xã An Hồng về việc mất tích của con mình.
Được biết, lúc đến nhà nghi phạm Lê Văn Toàn sinh năm 2009, trú tại thôn.
Hùng, xã An Hồng, ông Toàn có thấy một đôi dép rất giống của D.
Nhưng lại bỏ qua vì đang mải tìm con gái.
Sang ngày hôm sau, ông Toàn quay lại hỏi tung tích thì không thấy đôi dép đó ở nhà nghi phạm nữa.
Thấy có điều bất thường, ông Toàn đã báo cho công an để cùng tìm kiếm con gái.
Những ngày sau đó, lực lượng chức năng kiểm tra hệ thống camera của các nhà dân.
Thì phát hiện D có tới nhà của nghi phạm, nhưng khi hỏi thì gia đình không thừa nhận.
Theo chia sẻ của gia đình, Đê sinh con vào cuối tháng 12 năm 2023.
Dù đã 4 tháng trôi qua, nhưng nghi phạm chưa một lần đi cùng người thân tới thăm hỏi động viên.
Theo đó, con của thiếu nữ D đang được gia đình ông Toàn thay nhau chăm sóc.
Hiện tại gia đình của D đang làm lễ hậu sự và chờ kết quả điều tra của cơ quan công an.
Từ thông tin ban đầu vụ án trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Đây là vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng có dấu hiệu tội phạm.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can với nghi phạm.
Để xem xét làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Với kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, kết quả giám định pháp y tử thi.
Để xác định nguyên nhân tử vong, kết quả giám định ADN, thông tin trình báo của gia đình nạn nhân.
Lời khai của nghi phạm, lời khai của người làm chứng. Đến nay cơ quan điều tra cũng có đủ căn cứ.
Để khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can để điều tra đối với nghi phạm này.
Về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự để điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định nguyên nhân nạn nhân tử vong không phải do bệnh lý.
Không phải do tai nạn và việc chôn xác nạn nhân trong vườn là những tình tiết quan trọng.
Để xác định nạn nhân bị sát hại.
Với kết quả xác định nạn nhân bị sát hại, kết quả xác minh về độ tuổi của đối tượng sát hại nạn nhân.
Nhận thức ý chí của đối tượng là nghi phạm và diễn biến hành vi của các bên tại thời điểm sự việc xảy ra.
Là những vấn đề quan trọng để quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Theo quy định của pháp luật, người từ 14 tuổi trở lên phải chịu trách nhiệm hình sự với một số tội rất nghiêm trọng.
Tội đặc biệt nghiêm trọng do cố ý, trong đó có tội giết người.
Theo thông tin từ phía cơ quan điều tra, nghi phạm học lớp 9 đã 14 tuổi nên đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
Vì vậy, vấn đề còn lại là cần phải làm rõ hành vi sát hại nạn nhân và nhận thức của nghi phạm về hành vi của mình.
Và với hậu quả do hành vi của mình gây ra.
Trường hợp kết quả điều tra xác minh cho thấy đối tượng nhận thức được hành vi của mình là nguy hiểm.
Có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân nhưng vẫn cố ý thực hiện hành vi.
Mong muốn hoặc bỏ mặc hậu quả nạn nhân có thể bị tử vong thì có căn cứ để xử lý đối tượng này về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Điều đáng chú ý trong vụ việc này là cả nghi phạm và nạn nhân đều là trẻ em, là người chưa đủ 16 tuổi.
Đây là vụ việc rất đau xót khi nghi phạm đang đi học và đang ở thời điểm cuối cấp, đang chuẩn bị thi tốt nghiệp trung học cơ sở.
Hậu quả sự việc rất nghiêm trọng, người thì mất mạng, kẻ vướng vòng lao lý.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ mối liên hệ giữa nạn nhân và nghi phạm để làm rõ mối quan hệ giữa các bên.
Làm rõ nguyên nhân điều kiện phạm tội, đồng thời để đánh giá tính chất của vụ án.
Thực tiễn xã hội hiện nay, nhiều em học sinh lớp 8, lớp 9 đã tương đối phát triển về thể chất và phát triển sinh lý tình cảm yêu đương.
Ở độ tuổi này, các em ít tiếp xúc với cha mẹ hơn và dễ bị dụ dỗ lôi kéo vào các thói hư tật xấu.
Thêm vào đó, ở độ tuổi chưa thành niên, các em đang trong quá trình hình thành nhân cách.
Nhận thức chưa đầy đủ về xã hội và cuộc sống, dễ bị kích động, dễ bị lôi kéo, thiếu kỹ năng sống.
Nên dễ mắc sai lầm và có thể thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Bởi vậy, những vụ việc như thế này sẽ là bài học lớn trong công tác quản lý giáo dục con cái.
Đặc biệt là các con ở độ tuổi dậy thì và những đứa trẻ sống trong môi trường đặc biệt như thiếu cha thiếu mẹ.
Không sống chung cùng cha mẹ hoặc những đứa trẻ sống trong gia đình bất hòa.
Thường xuyên chứng kiến cảnh bạo lực.
Cha mẹ cũng cần sát sao hơn đối với con cái, kiểm soát chặt chẽ hơn các mối quan hệ tình cảm thiếu lành mạnh.
Có thể dẫn đến các con bị bạo hành, bị xâm hại.
Nhà trường cũng cần tăng cường công tác giáo dục đạo đức, giáo dục kỹ năng sống cho học sinh.
Để các em có lối sống lành mạnh, có nhận thức ngày càng đầy đủ, ngày càng đúng đắn về xã hội và cuộc sống.
Để các em từng bước làm chủ cảm xúc, làm chủ bản thân, có những suy nghĩ và hành động đúng.
Để có những hành vi phù hợp với pháp luật và đạo đức xã hội.
Đối với hình phạt mà nghi phạm phải đối mặt, luật sư Cường cho biết.
Trường hợp người phạm tội giết người là người từ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo quy định pháp luật Việt Nam hiện nay sẽ không áp dụng hình phạt tử hình, tù chung thân.
Mà chỉ áp dụng hình phạt tù có thời hạn và mức hình phạt tù có thời hạn không quá 12 năm tù.
theo quy định tại điều chín mươi một bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Điều 101 về tù có thời hạn cũng quy định mức phạt tù có thời hạn áp dụng đối với người dưới 18 tuổi phạm tội.
Đối với người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi khi phạm tội.
Nếu điều luật được áp dụng quy định hình phạt tù chung thân hoặc tử hình.
Thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 12 năm tù.
Nếu là tù có thời hạn thì mức hình phạt cao nhất được áp dụng không quá 1/2 mức hình phạt tù mà điều luật quy định.